Thưa quý vị, liên quan đến vụ lái xe Audi gây tai nạn giao thông làm tử vong 3 người trong một gia đình tại tỉnh Bắc Giang.
Chiều nay, Công an thành phố Bắc Giang cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Đức Thịnh.
Trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo điều 260 Bộ luật hình sự.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe Nguyễn Đức Thịnh thừa nhận đã sử dụng rượu bia với bạn bè.
Trong một buổi tiệc chia tay cơ quan cũ, dẫn đến tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Tại khu vực ngã tư Hùng Vương, Hoàng Văn Thụ khiến cho ba người tử vong. Xe ô tô và xe máy đã bị hư hỏng nặng.
Ngay sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng đo nồng độ cồn với lái xe Thịnh.
Và xác định người này vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,604 mg trên một lít khí thở, gấp 1,5 lần mức tối đa.
Test nhanh cho thấy lái xe không sử dụng ma túy.
Thời điểm xảy ra vụ việc, khu vực trên, đèn tín hiệu đã chuyển toàn bộ sang pha đèn vàng để.